Kính thưa quý vị, ngày 31 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã tiếp nhận và đang di lý nghi phạm Zhang Zhongwu, sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc.
Về Bình Dương để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Sau khi gây án vào chiều 29 tháng 3, Giang Jong-gu đã trốn khỏi công ty.
Trên chiếc xe bán tải màu trắng biển số 61C 45000.
Đến tối 30 tháng 3, nghi phạm Yang Jong-gu bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang bỏ trốn tại tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, sau khi bị bắt giữ, Yang Jong-gu sinh năm 1976 khai nhận.
Do mâu thuẫn trong công việc nên xảy ra cãi vã.
Vì quá tức giận nên đã sử dụng dao cắt hoa quả đâm chị Lý Thị Mai, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ Tân Phước Khánh, Tân Uyên, Bình Dương là kế toán công ty nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Gây án xong, đối tượng mang theo tiền, lấy xe biển số 61C 45000 bỏ trốn lên thành phố Pleiku.
Với ý định vượt biên.
Hiện đối tượng đang được di lý từ Gia Lai về tỉnh Bình Dương.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.